Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết từ mười hai h trưa ngày hôm nay, mùng 2 tháng 10.
Bốn trạm bot do thành phố quản lý đã bắt đầu thu phí trở lại.
Các đơn vị tổ chức trở lại việc thu phí sử dụng đường bộ qua các trạm do thành phố quản lý.
Bao gồm trạm bot An Sương An Lạc, trạm bot Cầu Phú Mỹ, trạm thu bot Xa Lộ Hà Nội.
Và các trạm thu trên trục đường Nguyễn Văn Linh.
Các trạm phải bảo đảm việc thực hiện thu phí theo quy định pháp luật, giấy phép đầu tư được cấp.
Và hợp đồng bot đã ký kết, các đơn vị có trách nhiệm và phối hợp với các cơ quan chức năng.
Đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự tại khu vực trạm, thông tin hướng dẫn doanh nghiệp.
Lái xe về nội dung thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Bên cạnh đó, các đơn vị phối hợp với Sở Giao thông Vận tải để lập biên bản, ghi nhận.
Sự việc thu phí sử dụng dịch vụ đường bộ ngay sau khi nhà đầu tư và doanh nghiệp dự án tổ chức thu trở lại.
Trước đó, những trạm bot trên đã tạm dừng thu phí từ 12 h ngày 20 tháng 7 để phòng chống dịch covid mười chín.